Hiện nay, tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng diễn biến rất phức tạp khi các ca nhiễm ngoài cộng đồng có chiều hướng gia tăng.
Đáng lo ngại liên quan đến hai chuỗi lây nhiễm lớn là lò mổ Đà Sơn và cảng cá Thọ Quang.
Nơi mỗi ngày có từ 3 đến 4 nghìn người và hơn 500 phương tiện ra vào.
Xác định đây là điểm nóng nguy cơ lây nhiễm rất cao, chính quyền Đà Nẵng quyết định tạm dừng hoạt động tại cảng cá Thọ Quang.
Cảng cá lớn nhất miền Trung để kiểm soát dịch bệnh.
Tính đến ngày 25 tháng 7, liên quan đến cảng cá Thọ Quang, Đà Nẵng, phát hiện 19 ca nhiễm Covid-19.
Trong đó 10 ca buôn bán ở cảng cá và 9 ca liên quan.
Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất việc dừng hoạt động tại cảng cá Thọ Quang trong thời gian 7 ngày.
Bắt đầu từ 15 h ngày 26 tháng 7. Sau 7 ngày đánh giá, nếu tình hình ổn định, thành phố sẽ cho hoạt động trở lại.
Đối với chuỗi ca lây nhiễm liên quan đến lò mổ Đà Sơn, Đà Nẵng phát hiện 24 ca.
Thành phố đã tổ chức rà soát xét nghiệm SARS CoV-2 diện rộng cho tất cả tiểu thương.
Người lao động làm việc liên quan đến cảng cá và lò mổ Đà Sơn, kể cả những người ở nhà để sàng lọc.
Chính quyền Đà Nẵng yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện, sở ngành liên quan tăng cường kiểm tra.
Thường xuyên giám sát hoạt động mua bán, kinh doanh tại các chợ.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng xuất hiện chợ tạm, chợ tự phát trong thời gian cảng cá dừng hoạt động.
Đồng thời, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng Sở Công Thương có kế hoạch phân phối lượng hải sản.
Tại các chợ trên địa bàn thành phố, bảo đảm chuỗi cung ứng thực phẩm được duy trì, phục vụ nhu cầu của người dân.